Thưa quý vị, tỉnh Thái Nguyên đang đẩy nhanh kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công năm 2024, mục tiêu phấn đấu đạt 100% kế hoạch.
Thái Nguyên xác định việc đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng hàng đầu.
Nhằm thực hiện cao nhất các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Tỉnh phấn đấu giải ngân đạt 100% kế hoạch vốn đầu tư công năm 2024, trong đó hết quý 4 đạt trên 90%.
Riêng kế hoạch vốn cấp thẩm quyền cho phép kéo dài thời gian thực hiện và giải ngân sang năm 2024 đạt 100%.
Và đến hết ngày 31 tháng 1 năm 2025, giải ngân 100% kế hoạch, điều chuyển kế hoạch vốn năm 2024.
Của các dự án giải ngân thấp sang các dự án có tỷ lệ giải ngân cao và có nhu cầu bổ sung vốn trong tháng 10 năm 2024.